Nhận lời mời của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Hàn Quốc do Chủ tịch Quốc hội Park Byung Suk dẫn đầu và phu nhân sang thăm chính thức Việt Nam.
Sáng ngày hôm nay, đoàn đã đặt vòng hoa và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đúng 9 giờ 45 phút, trong không khí trang nghiêm, đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Hàn Quốc do Chủ tịch Quốc hội Park Byung Suk dẫn đầu và phu nhân đã có mặt tại quảng trường Ba Đình, đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Chiều nay, lễ đón chính thức đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Hàn Quốc sẽ diễn ra tại nhà Quốc hội.
Ngay sau lễ đón sẽ là hội đàm giữa Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Chủ tịch Quốc hội Hàn Quốc.